Các hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời được phép hoạt động nhưng không quá 30 người, hoạt động trong cùng một thời điểm và người tham gia phải tiêm ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19 sau 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng. Riêng đối với người từ 65 tuổi trở lên phải được tiêm đủ 2 liều vaccine sau 14 ngày. Các cơ sở kinh doanh ăn uống chỉ phục vụ 70% công suất quy mô quán, nhưng không được phục vụ thức uống có cồn. Các loại hình chợ, siêu thị, trung tâm thương mại, cơ sở sản xuất, kinh doanh, xí nghiệp được hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, đội ngũ shipper, nhân viên, chủ cơ sở phải được tiêm ít nhất một liều vaccine sau 14 ngày.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín không quá 6 tháng, hoặc có xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Có giá trị trong vòng 72 giờ tính từ thời điểm xét nghiệm.
Khách sạn, nhà nghỉ, tham quan du lịch, biểu diễn văn hóa, nghệ thuật, thể dục thể thao.
Dạp chiếu phim được phép hoạt động nhưng phải hạn chế.
Còn các giải đấu thể thao, sự kiện có tập trung đông người tại nơi công cộng, sân vận động.
Các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như cơ sở làm đẹp, trừ dịch vụ cắt tóc, khu vui chơi.
Giải trí, quán bar, karaoke, kể cả karaoke loa kéo, game, massage, phố đi bộ, chợ đêm sẽ tiếp tục tạm dừng.
Về lĩnh vực giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ tổ chức thực hiện kế hoạch.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt ở cấp độ 2.
Các cơ sở giáo dục nghề nghiệp và các cơ sở giáo dục khác được phép tổ chức học trực tiếp.
Giáo viên và học sinh phải được tiêm vaccine phòng covid mười chín ít nhất một mũi sau mười bốn ngày.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín không quá 6 tháng và phải tuân thủ 5K.
Tỉnh An Giang quy định người đến hoặc về từ địa phương có cấp độ dịch 1 và 2 được đi lại bình thường.
Ở cấp độ 3 phải được tiêm ít nhất một liều vaccine sau 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.

Các trường hợp chưa tiêm thì bắt buộc phải có xét nghiệm âm tính và thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà.
Riêng cấp độ 4, người dân không được phép đến hoặc về từ địa phương ở cấp độ dịch này.
Trừ lý do đặc biệt được cơ quan có thẩm quyền cho phép, phải được tiêm đủ liều vaccine.
Khai báo y tế đầy đủ, có xét nghiệm âm tính và phải thực hiện các biện pháp cách ly phù hợp theo quy định.
Các trường hợp tiêm một liều hoặc chưa tiêm bắt buộc phải có xét nghiệm âm tính.
Khai báo y tế và cách ly theo quy định tại địa phương nơi đến.
Đối với đoàn công tác, nhà đầu tư, doanh nghiệp đến tỉnh An Giang.
Phải bố trí người đã tiêm đủ hai liều vaccine không quá mười hai tháng.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín không quá 6 tháng hoặc có xét nghiệm âm tính.
Nếu đến từ khu vực cấp 4, phải khai báo y tế với chính quyền địa phương nơi đến.
Chuyển sang một thông tin khác, hiện đang nhận được nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Về sự ra đi của nữ ca sĩ Phi Nhung.
Theo đó, trên kênh YouTube của con gái cố ca sĩ Phi Nhung.
Đăng tải video buổi lễ cầu siêu rước tro cốt giọng ca Bô Điên Điển về.
Trong video, Wendy Phạm đã bật khóc, xin lỗi mẹ trong buổi lễ cầu siêu.
Đưa tro cốt ca sĩ Phi Nhung về nhà.
Cùng với đó, nữ ca sĩ Chi Phương Trinh cũng đã gửi lời nhắn nhủ tới cố nghệ sĩ.
Theo đó, trong video ghi lại hình ảnh Wendy Phạm quỳ gối, bật khóc.
Trước vong linh của ca sĩ Phi Nhung.
Bây giờ mẹ cũng về rồi, sau bao nhiêu năm má My cũng được trở về nhà.
Con cố gắng đưa mẹ về mà không được, con xin lỗi má my.
Con sẽ cố gắng nuôi hai đứa nhỏ lớn, dạy hai đứa nhỏ nói tiếng Việt.
Để mẹ nhìn xuống, biết hai đứa nhỏ thương ngoại, nhớ ngoại.
Và con cũng sẽ kể chuyện về bà ngoại cho chúng nó nghe.
Mẹ đừng lo quá, mẹ cứ đi thanh thản, đừng buồn gì hết.
Ông xã Wendy cũng nhắn nhủ đến cố ca sĩ, con hứa sẽ lo cho Wendy.
Chi Di Phương Trinh sụt sùi nước mắt, hứa sẽ giải oan cho Phi Nhung.
Nhung ơi, em ra đi thanh thản nha, còn những chuyện em oan ức.
Chị và Wendy sẽ giải oan cho em, em đừng lo gì hết.
Chị sẵn sàng bên em và gia đình.
Như lúc em còn sống cũng như khi em ra đi.
Chị chào tạm biệt em, một ngày nào đó chị em sẽ gặp lại, thương em rất nhiều.
Trước đó, con gái của giọng ca áo mới Cà Mau cho biết.
Sẽ cố gắng hoàn thành di nguyện của mẹ là tiếp tục thực hiện công việc thiện nguyện.
Mở lớp dạy Việt ngữ và chăm lo cho các con nuôi trong mái ấm mồ côi của ca sĩ Phi Nhung.
Wendy tâm sự, sau khi đưa tro cốt mẹ về lại Việt Nam.
Cô sẽ hoàn thành di nguyện của nữ ca sĩ 7X là giải tro cốt xuống biển.
Thưa quý vị, thông tin liên quan đến cố ca sĩ Phi Nhung.
Cũng đã khép lại bản tin.
cảm ơn quý vị đã theo dõi và ủng hộ cho kênh của chúng tôi
Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.